Tại Cần Thơ, hòa cùng không khí tưng bừng trên cả nước, 460 điểm trường ở các cấp học cũng đồng loạt tổ chức lễ khai giảng năm học mới.
Năm học mới này, Cần Thơ tiếp tục thực hiện đổi mới căn bản và toàn diện để nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động giáo dục.
Tạo nền tảng thực hiện hiệu quả chương trình giáo dục phổ thông mới.
Đồng thời tiếp tục triển khai thực hiện các cuộc vận động học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Mỗi thầy giáo cô giáo là một tấm gương đạo đức, tự học và sáng tạo.
Gắn với phong trào thi đua xây dựng trường học thân thiện, học sinh tích cực.
Theo đó, tỷ lệ trường chuẩn quốc gia của thành phố Cần Thơ hiện có 306 trường đạt trên 66.
Ngoài ra, ngành giáo dục thành phố Cần Thơ đã đầu tư mua sắm sách, thiết bị, đồ dùng dạy học.
Đáp ứng yêu cầu phục vụ hoạt động quản lý giảng dạy học tập.
Đặc biệt là về ứng dụng công nghệ thông tin, đổi mới phương pháp dạy học.
Ngành giáo dục cũng đã tổ chức nhiều lớp bồi dưỡng nhằm nâng cao phẩm chất, năng lực.
Thực hiện nhiệm vụ theo yêu cầu đổi mới, trong đó chú trọng nâng cao ý thức giữ gìn đạo đức nhà giáo.
Theo đúng định hướng của ngành.